Chuyển đổi số. Chương trình chuyển đổi số quốc gia nhằm mục tiêu kép là vừa phát triển chính phủ số, kinh tế số, xã hội số, vừa hình thành các doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam có năng lực đi ra toàn cầu.
Việc đẩy mạnh chuyển đổi số ở Việt Nam cũng đặt ra không ít những thách thức trong công tác đảm bảo an ninh an toàn trên không gian mạng.
Câu hỏi đặt ra là làm thế nào để bảo vệ nền tảng cho công tác chuyển đổi số một cách đồng bộ từ trung ương đến địa phương hay các bộ ngành cũng như là đến từng doanh nghiệp và người dân.
Chúng tôi sẽ phân tích cụ thể ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với thông tin cảnh báo về an toàn an ninh thông tin trong tiểu mục nhận diện.
Hiện nay, QR code trở thành một trong những cách lấy thông tin phổ biến nhất vì tốc độ.

Về dữ liệu không được bảo vệ tốt.
Có thể là xảy ra cái mất mát.
Và ảnh hưởng đến cái niềm tin.
Của người dùng.
Phát triển nền tảng số.
Là giải pháp đột phá để thúc đẩy.
Chuyển đổi số nhanh hơn, giảm chi phí, tăng hiệu quả.
Hội nghị đảm bảo an toàn thông tin.
Cho các nền tảng chuyển đổi số.
Do Cục An toàn Thông tin và Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Đã xác định 35 nền tảng số quốc gia.
Cần phải tuân thủ yêu cầu tối thiểu.
Theo quy định về an toàn thông tin mạng.
Và pháp luật về an ninh mạng.
Mọi thiết bị, sản phẩm, phần mềm.
Hệ thống thông tin, dự án đầu tư.
Về công nghệ thông tin đều có yêu cầu.
Bắt buộc về an toàn, an ninh mạng.
Ngay từ khi thiết kế.
Trong cái kiến trúc về đô thị thông minh.
Do Bộ Thông tin Truyền thông ban hành.
Đều có những cái mô đun, những cái hướng dẫn.
Cho cái phần này.
Tuy nhiên khi mà tìm hiểu làm việc cụ thể.
Với các địa phương thì chúng tôi vẫn nhận thấy.
Rằng là văn bản hướng dẫn.
Là một chuyện, nhưng mà đồng ý là.
Trên triển khai thực tế thì vẫn còn.
Rất là hạn chế.
Cái quan tâm chính hiện tại các địa phương là tập trung.
Cho các cái quy trình và một số những cái mô đun.
Có thể vận hành được ngay.
Và chú trọng đến những quy trình nghiệp vụ cho cái vấn đề đấy.
Nhưng mà khía cạnh về an toàn.
Thì lại ít được để ý hơn.
Để thực hiện chính phủ số, xây dựng nền kinh tế số.
Phát triển xã hội số.
Thì việc hình thành hệ sinh thái nền tảng số Việt Nam.
Có sự tham gia của nhiều cơ quan, tổ chức doanh nghiệp.
Trong đó, tập hợp các doanh nghiệp Việt Nam.
Có tiềm lực, tập trung đầu tư.
Phát triển các nền tảng số quốc gia.
Làm nòng cốt để hình thành mạng lưới.
Các nhà phát triển nền tảng số Việt Nam.
Là yếu tố quan trọng.
Cùng với đó, việc nâng cao năng lực an toàn thông tin.
Nâng cao nhận thức của từng doanh nghiệp cá nhân.
Về bảo đảm an toàn trên không gian mạng.
Trong bối cảnh chuyển đổi số là yêu cầu hàng đầu.
Để mà làm tốt.
Cái vấn đề bảo đảm an toàn thông tin ấy.
Thì nó phải xuất phát.
Từ chuyện là nhận thức từ người đứng đầu.
Nếu mà người đứng đầu có cái nhận thức.
Về an toàn thông tin một cách đầy đủ.
Một cách đúng mức về an toàn thông tin.
Đúng mức quan trọng, đúng tầm quan trọng.
An toàn thông tin thì doanh nghiệp.
Sẽ bắt đầu có những cái.
Chuyển biến tích cực về cái chuyện.
Nâng cao cái mức độ an toàn thông tin của mình.
Tiếp theo đó là.
Chúng ta cần phải nâng cao nhận thức.
Của tất cả những cái.
Trong công ty chúng ta.
Báo cáo tổng quan của Bộ Công an.
Tại hội nghị phòng ngừa vi phạm.
Tội phạm trong chuyển đổi nền kinh tế số.
Và đảm bảo an ninh thông tin mạng.
Với dịch vụ nội dung số tại Việt Nam đã nêu rõ.
Hệ thống pháp luật liên quan đến chuyển đổi số.
Đang trong quá trình hình thành và chưa đồng bộ.
Nhiều đối tượng đang tìm cách.
Lách luật, lợi dụng kẽ hở của pháp luật.
Để trục lợi trên nền kinh tế số.
Hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Về an toàn thông tin mạng, thanh toán trực tuyến.
Cần nâng cao trong thời gian tới.
Hơn nữa, nhận thức của người dân, cá nhân, doanh nghiệp.
Về an ninh mạng trong quá trình chuyển đổi số.
Còn chưa tương xứng.
Đây là những vấn đề cần đặt ra.
Nhằm ngăn chặn hành vi phạm tội.
Trong quá trình chuyển đổi nền kinh tế số.
Và là nguyên nhân gia tăng tội phạm mạng.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao trong thời gian qua.
Những phương thức thủ đoạn phạm tội.
Trong nền kinh tế số sẽ làm cho tội phạm.
Trở nên nghiêm trọng hơn với những thủ đoạn.
Tinh vi, phức tạp, khả năng gây hậu quả.
Ở phạm vi lớn hơn mà cơ quan chức năng.
Lại khó phát hiện và đấu tranh.
Đặc biệt là những tội phạm trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng.
Hoặc những tội phạm có tính chất xuyên quốc gia.
Như là ma túy, rửa tiền, đánh bạc, mua bán người.
Bên cạnh đó thì sự phát triển của nền kinh tế số.
Cũng là một cái mảnh đất màu mỡ.
Để làm phát sinh một số cái tội phạm mới.
Có liên quan đến cái hoạt động, một số cái hoạt động.
Như là hoạt động kinh doanh tiền ảo, tiền kỹ thuật số.
Hay tài sản ảo.
Trong khi chúng ta lại chưa có hành lang pháp lý.
Để quản lý đối với những đối tượng này.
Để thực hiện định hướng đẩy mạnh chuyển đổi số quốc gia.
Mà Đại hội 13 của Đảng đã đề ra.
Thì yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật.
Trong quá trình chuyển đổi số.
Đang là vấn đề đặt ra rất cấp bách.
Đây là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Mà trước hết là người đứng đầu đơn vị, địa phương.
Trong đó, lực lượng công an là tham mưu.
Nòng cốt trong việc xây dựng, triển khai.
Các phương án đảm bảo an ninh mạng.
An ninh thông tin trong không gian số.
Về mặt hành lang pháp lý hiện nay của chúng ta.
Cái hành lang pháp lý ở đây.
Tội bao gồm cả cái yếu tố liên quan đến.
Việc là xây dựng một cái hệ thống về tầm nhìn.
Và quản trị thống nhất.
Và có chiến lược dài hạn.
Rồi là các cái văn bản pháp lý.
Quy định về cái chuyện là về bảo vệ bí mật.
Chia sẻ dữ liệu.
Thì chúng ta vẫn đang còn thiếu những cái văn bản cụ thể.
Chúng ta thiếu những cái tiêu chuẩn.
Về an toàn an ninh cụ thể.
Cho từng lĩnh vực.
Ví dụ chúng ta có những cái nguyên tắc chung.
Nhưng mà cho từng cái loại dữ liệu khác nhau.
Thì chúng ta thiếu những cái quy định cụ thể.
Ví dụ như dữ liệu về y tế chẳng hạn.
thì chúng ta có những nguyên tắc chung
Các quy định về an toàn.
Ở trong lĩnh vực này nó có những cái đặc thù.
Nó sẽ khác so với lĩnh vực về tài chính ngân hàng.
Hay là những cái lĩnh vực về.
Các giao dịch khác.
Ở trong cái hệ thống, đúng không?
Thế thì chúng ta cần phải có chi tiết hóa.
Bước là có các cái tiêu chuẩn.
Về mặt an toàn dữ liệu riêng.
Cho từng cái hệ thống, từng cái mô đun riêng.
Ở trong cái hệ thống đô thị thông minh.
Thì hiện tại chúng ta vẫn chưa có được.
Theo số liệu báo cáo của Trung tâm Công nghệ Thông tin.
Và giám sát an ninh mạng.
Ban cờ yếu chính phủ.
Thời gian gần đây.
Các cuộc tấn công mạng không ngừng gia tăng.
Với mục đích đánh cắp dữ liệu thông tin bí mật của nhà nước.
Và phá hoại hệ thống thông tin.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Có 48.646 vụ tấn công.
vào các hệ thống thông tin trọng yếu.
Tăng 20% so với cùng kỳ năm 2021.
Điều này cho thấy.
Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Từ không gian mạng trong bối cảnh chuyển đổi số được đẩy mạnh.
Kinh tế số phát triển.
và xuất hiện ngày càng nhiều hình thức kinh doanh xuyên quốc gia
Chính vì vậy, việc đảm bảo an toàn thông tin cho các nền tảng số phải được thực hiện ngay từ khâu thiết kế.
Như là một trong những tính năng quan trọng nhất.
Để đảm bảo an toàn thực hiện chính phủ số.
Xây dựng kinh tế số, phát triển xã hội số.
Lừa đảo trên không gian mạng.
Đang ngày càng gia tăng.
Một số thiết bị số, hệ thống thông tin.
Phục vụ chính phủ điện tử chưa được đánh giá an toàn.
Không ít cơ quan.
Chưa nhận thức đúng về tầm quan trọng.
Cuộc kiểm tra đánh giá an toàn thông tin.
Trong việc xây dựng nền tảng chuyển đổi số.
Đây là những vấn đề.
Cần được các bộ ngành địa phương doanh nghiệp.
Quan tâm hàng đầu trong thời gian tới.
Để đảm bảo an toàn cho nền tảng chuyển đổi số.
Và cùng với đó, việc nâng cao.
Nhận thức của người dân khi tham gia vào chuyển đổi số.
Cũng cần được đẩy mạnh.
Để mỗi công dân số khi sử dụng nền tảng.
Ứng dụng số, luôn đề cao ý thức.
Đảm bảo an toàn thông tin cho chính mình.
Và cả hệ thống.
Và đến đây, thời lượng của chương trình.
An ninh mạng tuần này của chúng tôi cũng đã kết thúc.